Những ngày qua, vụ việc 1.400 em học sinh được yêu cầu nghỉ học tạm thời xảy ra tại trường quốc tế Mỹ AISVN đã và đang nhận được nhiều sự quan tâm.
Bên cạnh những lo lắng về việc học tập của con bị ảnh hưởng, nhiều phụ huynh vẫn chật vật đòi lại số tiền đã từng cho trường AISVN vay.
Đáng chú ý, AISVN không phải trường hợp đầu tiên, đã có rất nhiều gia đình tham gia góp vốn hay cho các trường quốc tế vay hàng tỷ đồng để đổi lại cho con được hưởng ưu đãi học phí.
Được biết, nhiều phụ huynh có con theo học tại trường này đã gửi cầu cứu đến cơ quan chức năng tại thành phố Hồ Chí Minh vì 1.400 học sinh đang bị thất học.
Nguyên nhân là do chủ sở hữu trường không thanh toán tiền lương, bảo hiểm xã hội cho giáo viên khiến nhiều thầy cô không đi dạy.
Trên thực tế, những khó khăn về tài chính của ngôi trường này.
Đã tồn tại từ lâu. Trước đó, vào năm 2023, AISVN từng gây chú ý khi nhiều phụ huynh tụ tập đòi nợ.
Đây là số tiền mà phụ huynh cho trường vay không lãi suất, không tài sản thế chấp, chỉ thông qua hợp đồng vay vốn.
Bù lại, con của họ được học miễn phí, trường sẽ trả lại số tiền vay khi học sinh tốt nghiệp hoặc chuyển trường.
Tuy nhiên, khi việc học kết thúc, hàng loạt phụ huynh của trường này lên tiếng đòi nợ trường theo hợp đồng vay vốn thông qua hình thức đóng học phí cho con.
Sự việc phát sinh từ một thỏa thuận vào năm 2018, AISVN đã triển khai hợp đồng vay vốn cho phụ huynh với số tiền 2 đến 5 tỷ đồng.
Đây là các khoản vay không lãi suất, bù lại con họ được học miễn phí đến lớp 12 hoặc chuyển trường.
Hợp đồng quy định khi học sinh tốt nghiệp lớp 12 hoặc làm xong thủ tục chuyển trường, AISVN sẽ trả lại số tiền đã vay sau 90 ngày.
Nếu chậm trả, AISVN sẽ phải trả thêm khoản lãi theo lãi suất huy động của hội sở Vietcombank.
Thời gian chậm trả.
Tối đa 90 ngày.
Theo hợp đồng này, phụ huynh sẽ đóng một khoản tiền lớn gọi là đầu tư hoặc cho vay vốn với số tiền hàng tỷ đồng.
Đổi lại, phụ huynh sẽ không phải đóng học phí trong quá trình con theo học tại trường.
Trong đó, trường sẽ trả lại số tiền vay từ phụ huynh khi trẻ kết thúc chương trình tại trường hoặc hoàn thành thủ tục chuyển trường.
Nhiều trường hợp phụ huynh cho trường vay vốn 2 ba tỷ đồng, có người cho vay lên đến hàng chục tỷ đồng.
Trường đã nhiều lần hẹn thanh toán, thế nhưng phụ huynh không nhận được tiền.
Tháng 9 năm 2023, nhiều phụ huynh đã đến trường giăng băng rôn yêu cầu trả tiền.
Phản hồi trong thông cáo báo chí ở thời điểm đó, bà Nguyễn Thị Út Em.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam thông tin.
Khoản tiền phụ huynh đến đòi là số tiền đầu tư giáo dục mà nhà trường ký kết với phụ huynh thông qua hợp đồng đầu tư giáo dục.
Khoản này trường sẽ hoàn trả sau khoảng thời gian từ 5 đến 15 năm học sinh theo học tại trường.
Được biết, giao dịch trên là hình thức giúp nhiều trường tư thục huy động vốn.
Thay vì tiếp cận nguồn tiền từ các nhà băng.
Hội đồng quản trị chọn vay từ phụ huynh học sinh.
Họ không trả lãi suất tiền mặt mà bằng học phí ở chính ngôi trường đang điều hành.
Theo thông tin được công bố trên trang chủ của AISVN, học phí 12 năm là khoảng 6,95 tỷ đồng.
Đây được xem là khoản lãi khi phụ huynh cho vay.
Giả sử một phụ huynh cho vay tối đa 5 tỷ, hiệu suất của khoản đầu tư trên là 139% cho 12 năm.
Trung bình là 11,58.
mỗi năm. Như vậy, thương vụ này có tính.
Hiệu quả cao hơn cả đầu tư USD, vàng, bất động sản và trái phiếu trong giai đoạn 2011 đến 2021.
Mức lãi là 11,58% khi cho AISVN vay vốn chỉ xếp sau đầu tư cổ phiếu là 15,8.
Chưa kể, nếu hội đồng quản trị sử dụng hiệu quả nguồn vốn vào việc xây dựng, nâng cấp và phát triển trường học.
Phụ huynh cũng hưởng lợi khi con họ được tiếp cận với môi trường giáo dục ngày càng chất lượng.
Thực tế, pháp luật hiện hành không cấm hay hạn chế trường học vay tiền phụ huynh.
Đây được xem là giao.
Dịch dân sự có quan hệ tín dụng.
Do không có tài sản thế chấp, đây là khoản vay theo hình thức tín chấp, tức dựa trên uy tín của người đi vay.
Các ngân hàng thường xác minh thu nhập và lịch sử tín dụng trước khi cho vay tín chấp, nhưng với phụ huynh, họ không làm được như vậy.
Theo một số phụ huynh, họ thường dựa vào việc nhìn thấy cơ sở vật chất khang trang hơn các trường thông thường.
Đội ngũ giáo viên và quản lý có nhiều người nước ngoài hay tin vào chữ tín ở môi trường giáo dục.
Không chỉ AISVN, nhiều trường tư thục cũng triển khai hoạt động này.
Với tên gọi là gói đầu tư giáo dục như hệ thống trường Dewey, trường quốc tế Nam Mỹ UTS, trường hệ thống ICS, trường quốc tế Bắc Mỹ SNA.
Sau sự cố tại AISVN, khá nhiều phụ huynh tại thành phố Hồ Chí Minh đã chia sẻ câu chuyện về bạn bè.
Người thân đã tham gia góp vốn bằng hợp đồng đầu tư khoản tiền tỷ cho nhà trường, không lấy lãi.
Đổi quyền lợi cho con học tại AIS trong khoảng 3 đến 12 năm.
Một phụ huynh tham gia hai hợp đồng góp vốn đầu tư năm 2019 vào một trường quốc tế cho biết.
Mỗi hợp đồng tương ứng với một suất học cho con, trị giá là 3 tỷ đồng, với lãi suất là.
Điều kiện là hai con của vị này được hỗ trợ học tập, đào tạo miễn phí trong thời gian học chính khóa.
Từ mầm non đến lớp.
Nhà trường sẽ trả lại số tiền vay sau 90 ngày khi hai người con kết thúc học tại trường hoặc chuyển sang trường khác.
Phụ huynh khác ở quận 7, thành phố Hồ Chí Minh cũng có hai hợp đồng đầu tư giáo dục tại AIS.
Lần lượt vào năm 2018 và 2021.
Với tổng số tiền cho trừ.
Tổng vay là 6 tỷ đồng, không lãi suất, không tài sản thế chấp.
Số tiền lãi mà trường không phải trả sẽ được tính là học phí của trẻ.
Phụ huynh thì tính toán, số tiền hơn 6 tỷ nếu gửi ngân hàng.
Tiền lãi mỗi năm không đủ để đóng học phí cho hai con.
Phụ huynh này cho rằng đây như một khoản bảo hiểm giáo dục cho con.
Nếu gia đình chẳng may khó khăn về kinh tế, việc học của con không bị ảnh hưởng.
Trước những rủi ro mà phụ huynh phải đối mặt, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường nhận định.
AISVN là cơ sở giáo dục ngoài công lập, được tổ chức, hoạt động trên cơ sở chủ sở hữu là công ty cổ phần hoạt động theo luật doanh nghiệp và các quy định của luật giáo dục.
Công ty thực hiện các hoạt động huy động vốn theo quy định của luật doanh nghiệp, luật đầu tư và các văn bản pháp luật liên quan.
Hoạt động giáo dục là lĩnh vực đặc thù, ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Nhưng pháp luật cũng không hạn chế hình thức huy động vốn bằng vốn vay của loại hình doanh nghiệp này.
Theo khoản 2 điều 9, Nghị định 53/2006 NDCP.
Và tiểu mục 1 mục 8 thông tư 91/2006 tt btc.
Cơ sở ngoài công lập được phép huy động vốn dưới dạng góp cổ phần, vốn góp từ người lao động trong đơn vị.
Huy động nguồn vốn hợp pháp khác thông qua hợp tác, liên kết với doanh nghiệp, tổ chức kinh tế, tổ chức tài chính.
Cá nhân trong và ngoài nước để đầu tư xây dựng cơ sở vật chất.
Trong lĩnh vực giáo dục, phụ huynh cho nhà trường vay vốn như trên ít xảy ra.
Trường hợp cơ sở giáo dục này mất khả năng thanh toán.
Các phụ huynh có thể gửi đơn đến cơ quan điều tra để xem xét, làm rõ có dấu hiệu chiếm đoạt tài sản hay không.
Hoặc khởi kiện ra tòa để được giải quyết theo thủ tục tố tụng dân sự.
Nhìn vào thực tiễn, theo Thạc sĩ Bùi Khánh Nguyên, chuyên gia giáo dục độc lập chuyên nghiên cứu về các trường quốc tế cho biết.
Hình thức vay vốn phụ huynh để thành lập và phát triển trường đã có từ gần 15 năm trước và trong vài năm gần đây trở nên phổ biến.
Theo thống kê của ông, hiện có khoảng gần 20 trường quốc tế và song ngữ ở thành phố Hồ Chí Minh cũng như Hà Nội.
Có gói đầu tư giáo dục thông qua hình thức trả học phí trước nhiều năm.
Theo vị chuyên gia này, hầu hết trường quốc tế hiện do các công ty vừa và nhỏ trong nước thành lập.
Để xây dựng một trường quốc tế hoặc song ngữ tư thục nói chung.
Cần có 500 tỷ đến vài nghìn tỷ đồng cho xây dựng cơ sở vật chất, thuê đất, chi phí vận hành.
Chủ yếu trả lương cho đội ngũ điều hành và giáo viên nước ngoài.
Do vậy, rất nhiều dự án xây dựng trường có nhu cầu vay vốn.
Mặt khác, rất hiếm trường tư thục phi lợi nhuận hoạt động vì mục tiêu phụng sự giáo dục và xã hội.
Đa số hoạt động vì lợi nhuận với mục tiêu cao nhất là kiếm tiền từ giáo dục.
Các gói đầu tư giáo dục bùng nổ trong giai đoạn lãi suất thấp, tiền rẻ.
Từ đầu năm 2018, lãi suất cho vay với các doanh nghiệp thông thường.
Tại các ngân hàng thương mại nhà nước cho trung và dài hạn là 9,3 đến 10,3% một năm.
10 mười một một năm ở các ngân hàng.
Mại cổ phần. Một doanh nghiệp khi cần vốn thường tìm đến ngân hàng.
Nhưng theo ông Nguyên, vay vốn từ ngân hàng thường đòi hỏi thế chấp tài sản.
Điều mà nhiều dự án trưởng không có, vì nhiều trường xuất phát điểm là tay không bắt giặc.
Vay tiền ngân hàng cũng có rủi ro về lãi suất biến động, khó lường trước.
Việc ngân hàng tăng lãi suất lên đến trên 10% một năm thường xuyên xảy ra.
Và đây cũng là động lực khiến các dự án trưởng muốn vay vốn trực tiếp từ phụ huynh.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp giáo dục tư nhân thường đi theo lộ trình.
5 năm đầu tiên là giai đoạn dồn toàn lực để mở rộng, giai đoạn khát vốn nhất.
Theo nguồn tin của VN Express, tại một tập đoàn giáo dục lớn ở phía Nam.
Hút được vốn từ phụ huynh ngay từ đầu sẽ mang lại tiềm lực tài chính lớn cho các trường.
Hơn hẳn thu học phí theo từng kỳ.
Thông thường sau khoảng 10 năm, các trường sẽ bước vào giai đoạn sinh lời.
Thế nên họ tự tin dễ trả lại vốn cho phụ huynh.
Tuy nhiên, khi chấp nhận hình thức này, phụ huynh sẽ đối mặt với một số rủi ro.
Trước hết, do hợp đồng không quy định rõ mục đích sử dụng vốn.
Hội đồng quản trị nhà trường có thể sử dụng vốn vào các hoạt động phi giáo dục.
Không tập trung đầu tư chất lượng giảng dạy.
Bên cạnh đó, không phải gia đình nào cũng gắn bó với một ngôi trường suốt 12 năm học.
Khi chuyển trường, hội đồng quản trị có thể chậm trả, đưa phụ huynh vào thế bị động.
Nếu không chuẩn bị trước tài chính để gửi con nhập học ở một ngôi trường khác với chi phí lớn không kém.
Quan trọng hơn, do không có tài sản thế chấp.
Khả năng đòi nợ khi nhà trường cạn tiền sẽ rất khó.
Trong trường hợp AISVN, hội đồng quản trị đã quá thời hạn chậm trả.
Nhưng phụ huynh vẫn chưa lấy lại được vốn.
Cũng theo Thạc sĩ Bùi Khánh Nguyên, do lịch sử trường tư của Việt Nam còn non trẻ.
Nhất là các trường quốc tế. Các trường quốc tế do công ty trong nước điều hành vẫn còn rất nghiệp dư.
Nếu hội đồng quản trị mang tiền đi đầu tư phi giáo dục với hy vọng nhanh chóng kiếm lời.
Rủi ro mất tiền và phá sản là rất cao khi trường học không phải quỹ đầu tư chuyên nghiệp.
Theo quan sát của ông, top 3 trường quốc tế tốt nhất tại tp hcm không có hình thức huy động vốn này.
Một cá nhân khác có kinh nghiệm nghiên cứu về các mô hình giáo dục cho hay.
Tại tp hcm, hiện có nhiều trường thực hiện hình thức này.
Và bản chất của gói đầu tư giáo dục là một hợp đồng vay vốn hay huy động vốn.
Có thể thấy, khi xảy ra sự việc như AIS.
Thì hợp đồng không có những cam kết ràng buộc về việc sử dụng đồng vốn có.
Đóng góp như thế nào để đảm bảo an toàn nguồn tiền.
Hình thức hợp đồng góp vốn đầu tư giáo dục ẩn giấu những hiểm họa.
Như vậy, việc phụ huynh trao trước số tiền lớn cho trường học cũng kèm theo rủi ro.
Là nhà trường hoàn toàn có khả năng gặp sự cố, bị thua lỗ, thậm chí là phá sản.
Món tiền đó không được bảo hiểm và nếu trường phá sản.
Thì cũng chỉ thực hiện theo luật phá sản của doanh nghiệp.
Vì hầu hết trường tư hoạt động như một công ty hay.
Doanh nghiệp vì lợi nhuận.